Hiện nay Việt Nam đang rất thiếu lao động lành nghề, có trình độ chuyên môn và đang phải đối diện với những thách thức lớn về sự thiếu hụt lao động có trình độ cao và kỹ năng chuyên nghiệp để đáp ứng nhu cầu về nguồn nhân lực cho nông nghiệp 4.0.
Hệ thống đào tạo nghề cũng còn lạc hậu, chưa đủ sức đáp ứng yêu cầu về số lượng và chất lượng nguồn nhân lực để đáp ứng yêu cầu của một nền nông nghiệp công nghệ cao.
Cùng với chính sách quan tâm đào tạo nhân lực nông dân tại chỗ, chính sách thu hút nhân tài về với nông thôn.
Thì chính sách quan tâm đào tạo nhân lực cho người nông dân vùng đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc thiểu số cũng là vấn đề cần được quan tâm để có các giải pháp phù hợp và kịp thời.
Chúng ta phải đưa cái sức mạnh của Đảng xuống trực tiếp với người dân, không thông qua bất kỳ một cánh tay nối dài hay một cái bộ phận trung gian nào.
Chúng ta phải trực tiếp đổi mới Hội Nông dân Việt Nam để cái hội nông dân này thực sự là trở thành đại diện cho người nông dân.
Tức là họ không chỉ là nói lên tiếng nói, phản ánh cái nguyện vọng của người nông dân mà còn trực tiếp giúp cho người nông dân các cái dịch vụ.
Đã đến lúc chúng ta phải thực hiện theo.
Phương pháp gọi là xây dựng, trao quyền cho người nông dân bằng cách tổ chức họ lại.
Lâu dài hơn là cần có những định hướng chính sách về đào tạo thu hút sinh viên vào học ngành nông nghiệp.
Khuyến khích thực hiện chương trình hợp tác đào tạo tại khu, vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Gắn đào tạo với thị trường lao động và đào tạo chuyên canh theo vùng sản xuất.
Lập sàn giao dịch việc làm kỹ thuật số kết nối người nông dân với doanh nghiệp.
Đây là mấu chốt quan trọng để tạo ra nguồn nhân lực mới.
Đáp ứng nhu cầu ứng dụng công nghệ cao trong phát triển nông nghiệp thời kỳ.